Tại Lâm Đồng, Ban chỉ đạo Tây Bắc, Tây Nguyên và Tây Nam Bộ đã tổ chức hội nghị giao ban, đánh giá tình hình hoạt động từ tháng 7 năm 2015 đến nay và đề ra phương hướng nhiệm vụ cho thời gian tới.
Các đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Tây Bắc. Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Trưởng ban Chỉ đạo Tây Nguyên.
Sơn Minh Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ, đồng chủ trì hội nghị. Thời gian qua, các địa phương thuộc ba ban chỉ đạo thực hiện nhiều chương trình kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, xây dựng hệ thống chính trị, bảo đảm quốc phòng an ninh, công tác dân tộc, tôn giáo, thực hiện tốt công tác giảm nghèo, an sinh xã hội cho người dân trong vùng. Kinh.
Tế tại ba vùng phát triển khá ổn định. GRDP duy trì mức tăng trưởng khá, chương trình xây dựng nông thôn mới đạt được những kết quả khả quan, tỷ lệ hộ nghèo giảm đáng kể, vùng Tây Bắc còn 14,9%, Tây Nguyên 7,3% và Tây Nam Bộ chỉ còn 3,5.
Thời gian tới, các ban chỉ đạo thống nhất đặt trọng tâm ưu tiên một số nhiệm vụ như tập trung kiểm tra, đôn đốc các địa phương thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Các nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, thực hiện đề án tái cơ cấu kinh tế gắn với mô hình tăng trưởng theo hướng nâng cao chất lượng.
Hiệu quả, đẩy mạnh công tác xúc tiến đầu tư, thương mại, du lịch, phát triển nông nghiệp công nghệ cao và an sinh xã hội trên địa bàn ba vùng, triển khai mô hình thử nghiệm cơ chế, chính sách liên kết vùng.